Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn đang căng mình để chống lại dịch tả lợn châu Phi hiện vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tuy nhiên, công tác ứng phó với dịch bệnh lại đang gặp rất nhiều khó khăn.
Giá thịt lợn trên thị trường đang gia tăng nên nhiều hộ chăn nuôi trong vùng có dịch vẫn có ý định tái đàn, nhất là tái đàn chờ Tết.
Bên cạnh đó thì thời điểm này đang là mùa mưa nên công tác tiêu độc khử trùng gặp không ít bất lợi.
Phần lớn các hộ dân đều phải vay vốn ngân hàng để chăn nuôi lợn.
Khi lợn bị bệnh thì cũng là lúc mất sạch vốn liếng.
Tâm lý mong muốn được tái đàn để chăn nuôi trở lại, khôi phục kinh tế cũng là chuyện dễ hiểu.
Nhất là khi giá thịt lợn trên thị trường vẫn không hề suy giảm, nhiều hộ thì muốn tái đàn, chuẩn bị cho dịp Tết.
Bây giờ nó vất vả lắm, bây giờ tiền cám người ta cũng không có tiền để mà trả lại nữa.
Nên là gia đình bây giờ cũng nhờ coi như là các ban ngành đoàn thể coi như có thể hỗ trợ cho gia đình để mà coi như cứu vớt lại, rồi để mà tái đàn lại.
Việc tái đàn trong lúc dịch bệnh.
Còn chưa được dập tắt hoàn toàn thì nguy cơ lợn nhiễm bệnh trở lại là rất cao.
Trong khi đó hiện khu vực phía Nam đang là mùa mưa, thời tiết khiến cho việc tiêu độc khử trùng, sử dụng thuốc phun xịt cũng gặp không ít trở ngại.
Về nguyên tắc khi tiêu hủy lợn bệnh, chỉ những con lợn có xét nghiệm dương tính mới được tiến hành tiêu hủy, không được tiêu hủy cả đàn để tránh thiệt hại cho dân.
Thế nhưng lợn bệnh thì cứ chết lai dai mỗi ngày, khiến cho công tác vận chuyển đi tiêu hủy khá tốn kém.
Sau khi nó xảy ra một ngày một vịt thì một ngày con hai con thì phải thuê cô ba đào rồi dập dịch.
Thì ngày mai xảy ra nữa vấn đề cô be thì nó mà vận chuyển lên xuống thì hiện nay là rất là khó khăn.
Khuyến cáo người dân trong vùng có dịch không nên vội vàng tái đàn để tránh rủi ro.
Dù khó khăn nhưng vẫn phải tiến hành phòng dịch, tiêu độc khử trùng.
Ngành chức năng tỉnh cần nỗ lực để kiểm soát tình trạng lây lan dịch bệnh trên diện rộng.